Đi ra cái hướng đi ra ngoài.
Để mà có những mà kiếm việc làm.
Thì là nó có những cái hướng.
Để coi như đi theo cái hướng của ngành du lịch.
Việc mà các doanh nghiệp phối hợp.
Với nhà trường là nó có hai việc.
Thứ nhất là chúng tôi liên kết như thế.
Để có cái nơi để sinh viên có thể.
Thực hành. Thứ hai là.
Chính doanh nghiệp là nơi mà các em.
Có thể là sau này ra trường để.
Là một vị trí việc làm trong doanh nghiệp đó.
Thứ ba là chúng tôi.
Mời được các chuyên gia có chất lượng.
Từ các doanh nghiệp này về đào tạo các em.
Chính các chuyên gia này về đào tạo các em thì trong quá trình đào tạo.
Sẽ nhận thấy rằng là có những em nào.
Có những cái tố chất nào.
Và chính thầy cô.
Đến từ doanh nghiệp là chuyên gia sẽ chọn các em.
Các cái làng nghề.
Hoặc là những cái nơi mà.
Xuất phát của những món ăn ngon.
Càng phải được trân trọng.
Nâng niu hơn.
Riêng nhà trường.
Hoặc các đơn vị thì cũng nên.
Có những cái buổi.
Thường xuyên tổ chức cho.
Các em để mà đi đến.
Những cái làng nghề để.
Tìm hiểu, học hỏi.
Để cảm nhận được những cái.
Tinh túy của cái ẩm thực Việt Nam.
Đứng trước một nhu cầu.
Quá lớn của thị trường kinh doanh ẩm thực.
Nhà hàng khách sạn. Công tác đào tạo.
Đầu bếp cũng như quản lý bếp.
Hay bếp trưởng hiện tại không phải là.
Không có nhiều rào cản, khó khăn.
Khó khăn đầu tiên nằm ở khâu.
Chuẩn hóa bằng cấp giảng dạy của các giảng viên.
Tuy nhiên, công tác liên kết.
Mời các giảng viên nước ngoài về.
Đào tạo của trường trung cấp Sài Gòn Tourist.
Là một giải pháp tốt trên nhiều mặt.
Vấn đề khó khăn hiện nay.
Của nghề bếp thì phải nói đến.
Cái lực lượng giảng viên.
Giảng viên của chúng tôi ở trong ngành.
Đó là những người bếp trưởng của các khách sạn.
Cao cấp. Tuy nhiên về chuẩn.
Bằng cấp thì đấy là.
Một trong những vấn đề khó khăn.
Nhà trường thì thường xuyên có những đợt.
Để mà mời các cái giáo viên.
Ở nước ngoài về để giảng dạy.
Cái điều này nó cũng giúp cho.
Nhật được các cái tình hình thực tế.
Của các nước khác trên thế giới.
Ví dụ như bếp Âu.
Thì chúng tôi hay mời những giáo viên.
Người Bỉ về đây dạy.
Về bánh ngọt, về phục vụ nhà hàng, vân vân.
Hoặc là bếp.
Thì có cả bếp ở Úc.
Thì những chương trình này á.
Là chúng tôi thấy rằng các em học viên á.
Nhận thức được rất là rõ ràng.
Rằng ngoại ngữ.
Là một môn mà.
Khá là quan trọng trong cái.
Công việc làm của mình sau này.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
tính đến năm hai nghìn mười tám
Liên hoan ẩm thực đất phương Nam.
Một sự kiện thường niên do Sở Du lịch phối hợp.
Cùng Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Công ty Cổ phần Dịch vụ Du lịch Phú Thọ tổ chức.
Đã bước sang mùa thứ 8.
Liên hoan là ngày hội để quảng bá.
Cho du lịch ẩm thực Việt.
Với các món ăn từ khắp các miền quê hương.
Cũng như nhiều mối giao lưu ẩm thực.
Tới từ nhiều nước trong khu vực và trên thế giới.
Liên hoan thường diễn ra khoảng từ 30.
Tháng 5 tới những ngày đầu tháng 6.
Và chúng ta sẽ cùng đón đợi.
Liên hoan lần thứ 9 của năm nay.
Vào cuối tháng này.
Liên hoan ẩm thực đất phương Nam.
Thường được tổ chức tại công viên văn hóa.
Đầm Sen, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hoan được chia thành nhiều gian hàng.
Với các món ăn tới từ.
Nhiều vùng miền Bắc, Trung, Nam.
Trong đó nổi bật là các món ăn.
Theo truyền thống của đất Nam Bộ sông nước.
Liên hoan còn có các hoạt động.
Biểu diễn văn nghệ, khu vui chơi.
Đáp ứng cho học sinh dịp đầu hè.
Riêng về ẩm thực.
Với tiêu chí món ăn ngon và sạch.
Liên hoan nhằm quảng bá và tiếp tục xây dựng.
Thương hiệu cho du lịch ẩm thực thành phố Hồ Chí Minh.
Ẩm thực là một cái sản phẩm.
Một sự kiện để thu hút khách du lịch.
Cũng như là ngược lại.
Khách du lịch đến một cái điểm nào đó.
Thì người ta ngoài những cái việc là.
Đi tham quan thắng cảnh.
Thì ẩm thực cũng là một cái nhu cầu.
Rất lớn của khách du lịch.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục mời gọi nhiều tỉnh thành.
Đến tham gia vào các liên hoan ẩm thực.
Hưng Nam này.
Cũng như là đi theo cái hướng là.
Giới thiệu những món ăn ngon, chất lượng.
Theo cái hướng là tiêu chuẩn sạch.
Có những nguyên liệu sạch.
Và nó sẽ tiếp tục được phát triển.
Trong những năm tới.
Với mong muốn trong một cái không gian.
Rất là gần gũi với du khách.
Như Đầm Sen, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi tổ chức các khu vực.
Để giới thiệu, quảng bá.
Những cái nét độc đáo của ẩm thực.
Đất phương Nam.
Chúng ta có thể bắt gặp những món ngon.
Tinh tế của Huế.
Những món gần gũi với thiên nhiên.
Như là các món đến từ Tây Nguyên.
Và những món gần gũi dân dã.
Đến từ các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Và những cái tinh xảo.
Của người Sài Gòn.
Trong quá trình chế biến.
Thực phẩm sẽ được gặp.
Trong Liên hoan Đất Phương Nam.
Đặc biệt ở kỳ liên hoan ẩm thực.
Đất Phương Nam lần thứ 8.
Các thực khách có thể tham gia tương tác.
Với các nhà hàng.
Qua việc trực tiếp tham gia chế biến món ăn.
Bên cạnh nhiều gian hàng với các thực đơn.
Bao gồm các đặc sản tới từ nhiều vùng miền.
Trong cả nước.
Sự xuất hiện của một khung cảnh Sài Gòn xưa.
Theo sáng kiến của ban tổ chức.
Đã khiến thực khách thích thú.
Ý đồ của những người thực hiện.
Là tạo ra một không gian xưa.
Đầy hoài niệm về cuộc sống đô thị miền sông nước.
Giúp những thực khách vừa có dịp thưởng thức.
Món ăn truyền thống.
vừa có những trải nghiệm đặc biệt.
Đây là một góc tái hiện về Sài Gòn xưa.
Sẽ có những hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Phục vụ theo tiêu chí này.
Sẽ tạo cho một cái không gian.
Cho du khách đến đây không chỉ thưởng thức.
Về ẩm thực mà còn thưởng thức.
Văn hóa nghệ thuật.
Có những cái góc lặn để.
Nhớ về ẩm thực truyền thống.
Với những không gian truyền thống trong cái.
Trong cái nhịp đô thị.
Ngày càng hối hả như hiện nay.
Hôm nay có lễ hội ẩm thực.
Em muốn đến đây tìm hiểu.
Và muốn ăn lại những món ăn mà.
Ngày xưa để tìm lại cái hương vị.
Mà mẹ em nấu.
Và ở đây có rất là nhiều.
Mà mang hương vị.
Của miền Tây Nam Bộ.
Ví dụ như là chè.
Rồi khoai nướng này nọ.
Chung là rất là ngon.
Em rất là thích.
Thành phố cũng sẽ nghiên cứu.
Tổ chức một liên hoan ẩm thực.
Các món ăn ngon của thế giới.
Đang kinh doanh tại thành phố.
Để làm thế nào thu hút.
Một cái lượng khách du lịch cao cấp.
Có thể hiểu biết.
Và có thể thưởng thức được.
Những cái món ăn ngon.
Mà họ đã từng thưởng thức.
Ở các nước.
Thì đến thành phố.
Họ vẫn có thể thưởng thức.
Với đầy đủ những.
Cái tiêu chuẩn chất lượng.
Và cách phục vụ.
Như họ đã đến.
Và thành phố có thể làm được.
Điều này một cách tuyệt vời.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự về liên hoan ẩm thực.
Đất phương Nam.
Một sự kiện du lịch ẩm thực.
Thường niên của thành phố.
Đã tạm khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Số phát sóng kỳ này của chúng tôi.
Chúng tôi hy vọng rằng.
Sẽ được gặp lại tất cả.
Quý vị và các bạn.
Vào dịp liên hoan lần thứ 9.
Diễn ra vào cuối tháng 5 này.
Một lần nữa.
Xin được chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn.
Liên lạc qua hộp thư.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các lần phát sóng tiếp theo.
hẹn gặp lại quý vị